Theo lịch của Bộ Giáo dục và Đào tạo, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8.
Vậy những vật dụng nào sẽ được mang vào phòng thi tốt nghiệp trung học phổ thông? Câu trả lời sẽ có trong phần thông tin cần biết dưới đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thí sinh cần mang đầy đủ các loại giấy tờ là thẻ dự thi, chứng minh thư, thẻ căn cước hoặc hộ chiếu.
Những vật dụng được mang vào phòng thi gồm bút viết, compa, tẩy, thước tính, máy tính bỏ túi không có chức năng soạn thảo văn bản, không thẻ nhớ và atlas địa lý Việt Nam.
Vật dụng không được mang vào phòng thi gồm tài liệu, các thiết bị điện tử, thiết bị truyền tin, không mang vũ khí và các chất gây nổ.
Thí sinh đến chậm 15 phút sau khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài thi thì sẽ không được dự buổi thi môn đó.